Trong đợt mưa lũ lịch sử vào tháng 10 năm 2017 đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề về người và tài sản cho nhân dân.
Hai huyện Văn Chấn, Trạm Tấu và thị xã Nghĩa Lộ.
Với mong muốn hỗ trợ những hộ dân bị thiệt hại do mưa lũ.
Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái đã triển khai giải ngân nguồn vốn ưu đãi cho nhân dân vùng lũ.
Để mua trâu, máy móc, tư liệu sản xuất nhằm giúp người dân vùng lũ nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Bảo đảm an sinh xã hội trên địa bàn.
Hôm nay anh Lò Văn Thành đến xã để tiến hành vay hơn 40 triệu đồng từ nguồn vốn ưu đãi để mua trâu lấy sức cày kéo.
Gia đình anh là hộ nghèo, thuộc diện di rời khẩn cấp sau đợt mưa lũ tháng 10.
Anh hy vọng với việc được hỗ trợ vay vốn sẽ giúp gia đình anh có thêm cơ hội để sớm ổn định cuộc sống.
Qua đợt lũ vừa rồi thì cũng được bị lũ quét.
Nói chung là.
Cũng được Đảng, Nhà nước quan tâm, cũng cắm cho mỗi một hộ là ô đất để mà làm nhà.
Bây giờ thì làm nhà xong thì cũng đã ổn định.
Mà để mà nơi chỗ ăn chỗ ở cũng gần ổn định rồi.
Và bây giờ cũng được nhà nước quan tâm.
Thì mình cũng thuộc vào cái diện hộ nghèo thì được nhà nước quan tâm được cho vay vốn về để mua trâu.
Để chăn nuôi thì mới có đủ tiền để mà trả nợ để làm nhà.
Hơn 1,2 tỷ đồng.
Giải ngân thông qua tổ chức hội nông dân, thanh niên phụ nữ với thủ tục nhanh gọn.
Lãi suất chỉ 0,5% một tháng và được vay trong vòng 6 năm.
Tạo thuận lợi giúp bà con có vốn khôi phục sản xuất.
Trước đó, ngay sau mưa lũ đi qua.
Ngân hàng Chính sách tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo chi nhánh Ngân hàng Chính sách huyện Văn Chấn.
Đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã, các trưởng bản.
Tiến hành thống kê thiệt hại, đánh giá mức độ thiệt hại.
Và tiến hành khoanh giãn nợ cho nhân dân với tổng số tiền là gần 200 triệu đồng.
Ngân hàng Chính sách Xã hội đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã thị trấn.
Các tổ chức chính trị xã hội đã rà soát và tiến hành khoanh và giãn nợ.
Cho những hộ mà bị thiệt hại đến đối tượng đầu tư của ngân hàng Chính sách xã hội.
Và để tiếp tục hỗ trợ nhân dân phát triển kinh tế.
Thì ngay từ đầu năm, dưới sự chỉ đạo của trưởng ban đại diện hội đồng quản trị.
Ngân hàng Chính sách Xã hội đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn.
Rà soát toàn bộ những hộ mà thuộc diện di rời khẩn cấp ra khỏi vùng bão lũ.
Để hỗ trợ bằng biện pháp là cho vay vốn tín dụng chính sách.
Để hộ dân đầu tư phát triển kinh tế để khôi phục sản xuất.
Việc khẩn trương rà soát, đánh giá thiệt hại sản xuất từ nguồn đầu tư tín dụng.
Để đề xuất khoanh nợ, giảm, giãn nợ, đồng thời tích cực triển khai cho vay mới.
Giúp người dân vùng thiệt hại do mưa lũ tái sản xuất là việc làm thiết thực và hiệu quả.
Qua đó góp phần giúp người dân vùng lũ vượt qua khó khăn, sớm ổn định đời sống và sản xuất.